Vụ việc năm nữ sinh đánh một bạn nữ cùng lớp xảy ra ở Hưng Yên chưa kịp lắng xuống.
Thì mới đây lại tiếp tục xảy ra việc một nhóm học sinh hành hung bạn bên bãi biển tại Nghệ An.
Trước đây, phần lớn vụ việc xô xát giữa học sinh chỉ là hành vi bắt nạt giữa các cá nhân.
Thì giờ đây, hành vi hành hạ, đánh đập bạn học được thực hiện có chiều hướng.
Trở thành hành động có tổ chức, có sử dụng hung khí, cho đến mức độ nguy hiểm cao hơn.
Chưa kể đến việc nhiều nhóm học sinh còn sử dụng mạng xã hội như công cụ để triệt hạ đối thủ.
Trước thực trạng trên, phải thẳng thắn nhìn nhận rằng nếu không sớm ngăn chặn.
Bạo lực học đường sẽ là nguy cơ phá hỏng môi trường giáo dục.
Tháo gỡ vướng mắc trong cấp đổi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất sau dồn điền đổi thửa.
Tạo nguồn lực phát triển, bài đầu, nhận diện khó khăn vướng mắc là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Hà Nội Mới.
Dồn điền đổi thửa là một chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước nhằm tích tụ ruộng đất.
Tạo điều kiện thúc đẩy sản xuất nông nghiệp hàng hóa quy mô lớn.
Thực hiện chủ trương này, các địa phương đã tích cực vào cuộc và thu được nhiều kết quả khả quan.
Tuy nhiên, hậu dồn điền đổi thửa, việc cấp, đổi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nông nghiệp.
Đang gặp không ít khó khăn, vướng mắc, ảnh hưởng tới chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Vay vốn phát triển sản xuất.
Liên quan đến vấn đề đất đai, trên báo Thanh Niên phản ánh tình trạng.
Cò tự vẽ quy hoạch, bán đất nền tràn lan tại tp hcm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng các đầu nậu, cò đất, thậm chí là các công ty bất động sản.
Tự vẽ dự án, tự phân lô, lừa bán đất nền ngày càng nhiều.
Việc làm này đã bị các cơ quan chức năng phanh phui và cảnh báo đến người dân.
Tránh tình trạng bị lừa mua đất ma.
Để hạn chế tình trạng lừa đảo trong mua bán đất nền, đa số các ý kiến đều cho rằng.
Cần phải xử lý nghiêm, thậm chí là xử lý hình sự các đối tượng lừa mua bán đất.
Còn trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết.
Dùng lá chuối thay túi ni lông gói thực phẩm, nguồn cung không thiếu.
Quyết định là ý thức của người tiêu dùng.
Thời gian qua, 4 doanh nghiệp gồm siêu thị Bixi Hà Nội, siêu thị Bixi Đà Nẵng.
Hệ thống chuỗi siêu thị Coopmart Việt Nam, Sài Gòn Coopmart đã sử dụng sản phẩm tự nhiên.
Để gói, bọc thực phẩm thay cho túi ni lông.
Việc làm này đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi thư khen ngợi.
Thủ tướng kêu gọi các hiệp hội, cộng đồng doanh nghiệp, các siêu thị, nhà hàng, khách sạn.
Cùng nhân rộng cách làm này, chung tay bảo vệ môi trường, từng bước nói không với túi ni lông.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay đề cập đến tình trạng.
Loạn phụ da và hóa chất trong thực phẩm, không nghiên cứu nghiêm túc sẽ rất nguy hiểm.
Thông tin lô hàng 18.000 chai tương ớt Chinsu của công ty cổ phần hàng tiêu dùng Masan.
Bị dừng lưu thông tại Nhật Bản do ghi nhãn phụ không đầy đủ và có chất phụ gia axit benzoic.
Khiến cho người tiêu dùng Việt Nam không khỏi lo lắng về tình trạng lạm dụng bừa bãi.
Các chất phụ gia trong thực phẩm.
Tuy nhiên, vấn đề mà dư luận quan tâm, lo lắng hiện nay đó là có những chất phụ gia hóa chất.
Như acid benzoic trong tương ớt đã bị Nhật Bản cấm sử dụng nhưng Việt Nam lại cho phép.
Liệu có phải các điều kiện, quy chuẩn quản lý thực phẩm của Việt Nam đang dễ dàng quá không?
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa thông qua được danh sách bổ sung các đối tượng được hưởng thu nhập tăng thêm.
Theo nghị quyết số 03 là nội dung bài viết Thu nhập tăng thêm lại lỡ hẹn trên báo Tuổi Trẻ.
Chiều ngày 8 tháng 4 tại kỳ họp thứ 13 Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh khóa 9, tờ trình của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Để bổ sung các đối tượng được hưởng thu nhập tăng thêm chưa được thông qua sau phiên thảo luận kéo dài.
Với nhiều ý kiến trái chiều.
Mặc dù các đại biểu cho rằng.
Việc bổ sung các đối tượng như nhân sự hợp đồng, công chức, viên chức tập sự và những người làm việc.
Tại các hội có tính chất đặc thù tại tp hcm là cần thiết.
Nhưng các đại biểu cũng rất băn khoăn về nguồn tiền chi trả lương hàng tháng.
Đại biểu Tất Thành Cang phân tích, nếu Hội đồng Nhân dân sử dụng thẩm quyền của mình để thông qua.
Thì cần phải có điều kiện dự toán ngân sách được tính toán, phân bổ từ đầu năm.
Nếu chưa phân bổ từ đầu năm thì có thể làm chậm lại, đến khi xem xét lại đầy đủ sẽ trình để thông qua.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Điểm báo hôm nay của Truyền hình Nhân dân.